Tiếp tục thông tin về vụ việc hai người bị mắc kẹt trong hang sâu tại xã Bản Thi, huyện Chợ Mới, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Cho đến trưa ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ vẫn chưa thể tiếp cận được khu vực hai người gặp nạn.
Tại khu vực cửa hang, lực lượng cứu hộ cứu nạn của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Bộ Công an.
Và lực lượng cứu nạn cứu hộ thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam vẫn đang nỗ lực tìm phương án nhanh nhất tiếp cận vị trí có người bị nạn.
Ước tính còn khoảng 100 mét nữa mới đến được khu vực có người bị nạn, nhưng do lòng hang hẹp, ngập nước, nhiều chỗ chỉ một người chui lọt nên rất khó khăn trong việc tiếp cận.
Trước đó vào ngày 8 tháng 12, ông Hoàng Việt Dũng và ông Trần Văn Hoàn đi vào một hang sâu khoảng 400 mét tại thôn Kéo Nàng, xã Bản Thi để tìm khoáng sản.
Tuy nhiên, vị trí cách miệng hang chừng 220 mét đã bất ngờ bị sạt lở, khiến hai nạn nhân bị mắc kẹt phía trong.